Phát biểu tại hội nghị trực tuyến tổng kết công tác năm 2019 và phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2020 của Tổng cục Hải quan tổ chức chiều nay.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng yêu cầu năm 2020, Tổng cục Hải quan tiếp tục triển khai các thủ tục hành chính thực hiện qua cơ chế một cửa quốc gia theo kế hoạch.
Xây dựng đề án tổng thể và xây dựng và phát triển hệ thống công nghệ thông tin phục vụ triển khai cơ chế một cửa quốc gia, cơ chế một cửa ASEAN theo định hướng xử lý tập trung.
Cùng với đó, cần sớm hoàn thiện hồ sơ trình chính phủ, đề nghị xây dựng nghị định của chính phủ về việc kết nối và chia sẻ thông tin giữa các cơ quan chính phủ với các bên liên quan.
Thông qua cơ chế một cửa quốc gia trong lĩnh vực xuất nhập khẩu, quá cảnh hàng hóa. Phối hợp với các đơn vị liên quan chuẩn bị các điều kiện kỹ thuật để sẵn sàng trao đổi thông tin tờ khai hải quan ASEAN.
Đẩy mạnh công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới, tập trung vào các mặt hàng xuất khẩu, nhập khẩu có điều kiện như rượu ngoại, xăng dầu.
Bộ trưởng yêu cầu Tổng cục Hải quan quyết liệt triển khai các biện pháp ngay từ đầu năm, phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước năm 2020 được giao là 338.000 tỷ đồng và phấn đấu hoàn thành vượt mức tối thiểu dự toán thu ngân sách nhà nước năm 2020 do Quốc hội giao.